Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Tuyên Quang.
Trong ngày hôm nay tại các huyện Hàm Yên, Chiêm Hóa, Na Hàng, Lâm Bình có mưa rào kèm theo dông.
Có nơi mưa rất to đã gây thiệt hại về nhà ở và nhiều diện tích hoa màu của người dân.
Đã có 81 nhà ở bị hư hỏng tốc mái, trong đó có một nhà của người dân tại xã Yên Lập, huyện Chiêm Hóa bị sập hoàn toàn.
Mưa to kèm theo gió lốc đã làm thiệt hại nhiều hoa màu và công trình.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, UBND các huyện bị thiệt hại đã chỉ đạo các cơ quan chuyên môn phối hợp.
Hướng dẫn nhân dân khẩn trương khắc phục thiệt hại, huy động lực lượng tại chỗ hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả.
Các huyện đang tiếp tục chỉ đạo rà soát tổng hợp thiệt hại trên địa bàn.